Hàn Quốc mới đây cũng đã ghi nhận một số liệu cao nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Cơ quan phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Số ca bệnh nặng và nguy kịch tại nước này đã lên tới mức cao nhất trong 2 tháng qua.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang tiếp tục lây lan nhanh ra khắp cả nước, gây ra nhiều ổ dịch mới.
KDCA đã ghi nhận 202.721 ca mới trong 24 giờ qua, trong đó có 202.647 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là ngày thứ năm liên tiếp số ca mới vượt quá 200.000 ca một ngày.
Số ca nặng và nguy kịch hiện là 1.007 ca, tăng 52 ca so với ngày 7 tháng 3.
trước đó con số này đã ghi nhận ở mức cao kỷ lục vào ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một với một một trăm năm mươi một ca

Omicron đã làm số ca nhiễm tăng nhanh chưa từng thấy tại Hàn Quốc trong vài tuần gần đây.
Tổng số ca nhiễm đã vượt 4 triệu ca vào ngày 5 tháng 3, chỉ 5 ngày sau khi ghi nhận 3 triệu ca.
Đầu tháng 2 con số này là 1 triệu ca.
Dù biến thể Omicron ít gây các triệu chứng nặng hơn biến thể Delta.
Các ổ dịch đang làm gia tăng số ca nhập viện và tử vong vì Covid-19.
Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 186 ca tử vong, nâng tổng số lên 9.282 ca kể từ đầu dịch.
Tỷ lệ tử vong là